Taxi ở Hà Nội chặt chém du khách Nhật Bản với số tiền gấp 10 lần. Vụ việc này đã ngay lập tức được lực lượng công an xác minh làm rõ. Theo nội dung đăng tải, vào 18 h ngày 31 tháng 8, hai sinh viên người Nhật Bản thuê xe taxi di chuyển từ đường Trần Quang Khải đến phố Lý Thường Kiệt, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Khi đến nơi, đồng hồ hiển thị số tiền 42.000 đồng. Tuy nhiên, lái xe taxi đã lấy của khách 420.000 đồng.
Ngay sau đó, Công an quận Hoàn Kiếm đã phối hợp với các đơn vị chức năng kiểm tra làm rõ phản ánh của khách du lịch.
Qua xác minh, đội cảnh sát hình sự công an quận Hoàn Kiếm đã xác định danh tính tài xế.
Tài xế đã tự nhận thức được hành vi là sai trái và tự nguyện trả lại số tiền trên.
Hiện công an quận Hoàn Kiếm đang tiếp tục điều tra, làm rõ sự việc, đồng thời xem xét xử lý tài xế taxi nói trên theo quy định.
Trong tháng 8, tình hình buôn bán, sản xuất, vận chuyển trái phép các loại hàng lậu, hàng cấm, hàng giả, hàng kém chất lượng.
Hàng vi phạm an toàn thực phẩm và thương mại điện tử trên địa bàn thành phố Hà Nội diễn biến phức tạp, đặc biệt là các mặt hàng phục vụ Tết Trung thu.
Mới đây, Ban chỉ đạo 389 thành phố Hà Nội đã tiếp tục chỉ đạo các sở, ngành và các ban chỉ đạo quận huyện, thị xã tăng cường công tác.
Chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả trên địa bàn từ giờ đến cuối năm.
Theo đó, Ban chỉ đạo 389 Hà Nội yêu cầu các sở, ban ngành chú trọng kiểm tra, kiểm soát và xử lý nghiêm các hành vi vi phạm.
Trong kinh doanh hàng lậu, hàng giả, hàng kém chất lượng, vi phạm an toàn thực phẩm, nhất là trong dịp Tết Trung thu 2022.
Tăng cường kiểm tra, kiểm soát trên các tuyến giao thông, các ga tàu, bến xe, kho hàng, các chợ đầu mối, trung tâm thương mại.
Tập trung buôn bán hàng hóa số lượng lớn nhằm ngăn chặn việc vận chuyển, tập kết hàng lậu, hàng giả.
Ngày 2 tháng 9, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Đồng Nai đã tạm giữ 3 phương tiện để xác minh làm rõ hành vi khai thác.
Và vận chuyển cát trái phép để xử lý theo quy định.
Trước đó, rạng sáng ngày 31 tháng 8, lực lượng cảnh sát đường thủy, phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đồng Nai.
Khi tuần tra đến km 32 sông Đồng Nai, phường Long Bình Tân, thành phố Biên Hòa thì phát hiện một phương tiện ghe bằng gỗ.
Không có biển số đăng ký. Trên phương tiện có lắp một số thiết bị bơm hút cát đang bơm cát lên phương tiện ghe gỗ không biển kiểm soát.
Và xà lan không có biển số đăng ký do hai ông Huỳnh Quốc Bảo và Đào Phước Thành, cả hai đều quê Long An điều khiển.
Có khoảng 6 mét khối cát. Qua kiểm tra và làm việc, hai ông Bảo và Thành không xuất trình được các loại giấy tờ liên quan đến phương tiện.
Các loại giấy chứng nhận khả năng chuyên môn và hóa đơn nguồn gốc xuất xứ của số cát đang vận chuyển trên phương tiện.
Không cần lao động vất vả vẫn có thể kiếm được hàng chục, thậm chí hàng trăm triệu mỗi tháng.
Những lời mời gọi việc nhẹ lương cao đã đánh vào tâm lý cần việc, cần tiền của nhiều người.
Khiến họ rơi vào cạm bẫy của những đối tượng lừa đảo buôn người sang Campuchia.
Thời gian gần đây, liên tiếp những vụ việc đường dây buôn người sang Campuchia đã gióng lên hồi chuông cảnh báo về nạn buôn người.
Với ngày càng nhiều phương thức, hình thức, thủ đoạn tinh vi. Và nạn nhân một khi đã đưa chân, con đường trở về là không hề dễ dàng.

Mỗi người tiêu dùng cũng cần trở thành những người tiêu dùng thông thái để có thể lựa chọn được những chiếc bánh trung thu không chỉ thơm ngon mà còn đảm bảo chất lượng và an toàn vệ sinh thực phẩm để có một mùa Tết đoàn viên an lành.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
Là mình sẽ lựa chọn đấy là những cái nhãn hàng mà có thương hiệu uy tín trên thị trường. Và bên cạnh đấy thì là một người trẻ thì mình cũng sẽ lựa chọn những cái loại bánh trung thu mà nó phù hợp với lại túi tiền và những cái sở thích riêng của bản thân.
Mới đây, Cục An toàn Thực phẩm cũng đã khuyến cáo cần chú ý một số tiêu chí quy định trong Bộ Tiêu chuẩn Việt Nam đối với bánh nướng, bánh dẻo như thành phần nguyên liệu theo quy định, yêu cầu cảm quan, các chỉ tiêu lý hóa, giới hạn phụ gia thực phẩm, đóng gói bao bì.
Khi mua bánh, người tiêu dùng cần sử dụng cảm quan để đánh giá sản phẩm bảo đảm.
Phải nhìn cảm quan, mà như tôi mới nói là phải là người tiêu dùng thông thái để có thể nhận biết được về màu sắc bánh.
Bánh mới thì nó là mặt của nó nếu là bánh dẻo thì nó trơn, hay là nó mịn, không có nấm mốc ở xung quanh.
Nếu bánh dẻo mà mấy bị mốc là nó nổi màu, nó biến đổi của cái màu bột ngay.
Trơn lánh, trơn láng chứ không phải là nó bở bục ra.
Thế rồi khi mình lấy thử một cái, mình bổ nó ra xem nhìn có mốc hay không, xem cái mùi vị thế nào.
Hiện nay, việc mua bánh trung thu trên mạng rất phổ biến.
Mặc dù tiện lợi nhưng người tiêu dùng lại không được trực tiếp lựa chọn.
Chính vì vậy, khi mua trực tuyến, người dân cần lựa chọn những nơi mua bánh uy tín, có nguồn gốc rõ ràng.
Bánh phải có tên của nhà sản xuất.
Địa chỉ nơi sản xuất, có hướng dẫn sử dụng, bảo quản chi tiết.
Trước khi mà đặt mua trên mạng xã hội thì chúng ta phải lưu ý cái vấn đề cái địa điểm.
Quan trọng nhất là cái nơi bán và cái nơi sản xuất nó phải rõ ràng.
Và hàm lượng trên bánh, chất lượng trên bánh nó được quy định gắn trên nhãn mác của bánh là phải rõ ràng.
Thì chúng ta nên mua.
Một số đối tượng hiện nay là họ cũng đưa các cái thức ăn của trẻ em, các cái kẹo hoặc là những cái.
Một số các cái vấn đề kẹo.
Bánh vào trong cái đồ chơi mà để dụ dỗ trẻ em vừa chơi vừa sử dụng cái ăn cái sản phẩm đấy.
Là nó vấn đề liên quan đến chất lượng, liên quan đến màu sắc sản phẩm, màu sản phẩm.
Nó không đảm bảo.
Sau khi lựa chọn được những chiếc bánh ngon, an toàn, người tiêu dùng cũng cần chú ý khâu bảo quản.
Theo đó, bánh trung thu mua về phải được bảo quản ở nơi sạch sẽ.
Được che đậy tránh bụi bẩn, mưa nắng, côn trùng xâm nhập.
Bảo quản theo đúng quy định trên.
Nhãn sản phẩm của nhà sản xuất.